hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng đề nghị các đại biểu đóng góp ý kiến khách quan, trung thực, đánh giá đúng thành tích của các tập thể cá nhân.
Trên cơ sở đó, hội đồng sẽ thực hiện các thủ tục liên quan với tinh thần dân chủ, khách quan, minh bạch, công bằng, đúng quy trình, quy định.
Xứng đáng với những thành tích đã đạt được theo quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, việc đề nghị tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Không chỉ nhằm tôn vinh công lao, tạo động lực cho các tập thể cá nhân mà còn có tác động truyền cảm hứng.
Lan tỏa giá trị trong các lực lượng vũ trang nói riêng và đất nước nói chung.
Thủ tướng yêu cầu đảm bảo công tác thi đua khen thưởng chính xác, khách quan, minh bạch, dân chủ, công khai.
Để tạo động lực phấn đấu cho mỗi cá nhân, tập thể xứng đáng phục vụ sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời góp phần phòng chống tiêu cực trong việc bình xét thi đua khen thưởng.
Tại phiên họp, hội đồng đã nghe báo cáo, thảo luận, cho ý kiến và bỏ phiếu tín nhiệm để tiếp tục đề nghị các cấp có thẩm quyền.
Tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho một số tập thể cá nhân thuộc Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Cùng với đó, Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã định hướng một số công việc trong thời gian tới.
Trong đó có việc đánh giá sơ kết phong trào cả nước đoàn kết, chung sức, đồng lòng, thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch COVID-19.
Năm nay, vòng chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật khu vực phía Nam năm 2022 được Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đăng cai tổ chức.
Đến thời điểm này, công tác rà soát điều kiện chuẩn bị về cơ sở vật chất, phương tiện cũng như nội dung biểu diễn cho lễ khai mạc đã hoàn tất.
Gần 1.500 vận động viên đến từ 16 đơn vị đã sẵn sàng bước vào vòng chung kết với quyết tâm cao nhất.
Trải qua 3 lần sơ duyệt, đây là đợt tổng duyệt cuối cùng chuẩn bị cho lễ khai mạc.
Vòng chung kết khu vực phía Nam có hơn 2.100 vận động viên và cán bộ chiến sĩ lực lượng biểu diễn phục vụ hội thi.
Để đảm bảo tốt nhất các điều kiện về hậu cần, phương tiện cũng như công tác an ninh an toàn.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế huy động 100% quân số hỗ trợ trong suốt quá trình diễn ra hội thi.
Đến thời điểm này thì công tác chuẩn bị về từ điều kiện sân bãi cho đến cơ sở vật chất, các trang thiết bị phục vụ cho hội thi.
Cũng như là công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Rồi công tác đảm bảo.
Trật tự để phục vụ cho hội thi thì đã được các đơn vị có các phương án, các kế hoạch cụ thể.
Và đã triển khai thực hiện đối với lại các lực lượng theo đúng tiến độ và kế hoạch đặt ra.
Và hy vọng là với cái sự chuẩn bị chu đáo của công tác đăng cai.
Thì hội thi điều lệnh vòng chung kết khu vực phía Nam của chúng ta sẽ thành công tốt đẹp.
Tại vòng chung kết, ngoài nội dung thi đấu còn có các màn trình diễn của lực lượng đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động biểu diễn kỹ thuật lái xe mô tô với các tư thế chiến đấu của lực lượng Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Đặc biệt phần trình diễn khí công, công phá, biểu diễn vận động vượt qua các địa hình vật cản, bắn súng ứng dụng đánh chiếm mục tiêu.
Đây là những màn trình diễn đầu tiên được tổ chức tại Huế.
Với sự nỗ lực dày công luyện tập trên thao trường của từng cán bộ chiến sĩ.
Cùng với kỹ thuật chuyên môn cao, hứa hẹn sẽ mang đến màn trình diễn ấn tượng.
Đây là lần đầu tiên những người dân ở Huế được chứng kiến những cái màn biểu diễn đặc sắc nhất.
Và để được những cái màn biểu diễn như thế này thì các đơn vị phối hợp của chúng tôi với chúng tôi đã trải qua thời gian tập luyện rất là gian khổ.
Trời nắng hay là trời mưa, anh em đều phải ở ngoài sân.
Đặc biệt là những cái màn khí công không có kỹ thuật kỹ xảo gì cả.
Mà đây là bằng công sức, bằng mồ hôi.
Thậm chí xin lỗi các đồng chí là bằng cả máu của cán bộ chiến sĩ đổ trên thao trường mới được có được những cái màn biểu diễn như ngày hôm nay.
Trải qua 2 tháng thi đấu vòng loại, 16 đoàn giải nhất nhì ba gồm trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Công an tp Hcm, Cần Thơ, công an các tỉnh Lâm Đồng, Tiền Giang, Gia Lai, Trà Vinh, Phú Yên, Quảng Nam.
Bà Rịa Vũng Tàu, Kiên Giang, Quảng Bình, Bình Dương, Đồng Nai, Đắk Lắk đã sẵn sàng để bước vào thi đấu vòng chung kết.
Lễ khai mạc hội thi sẽ diễn ra vào lúc 7 giờ 30 phút ngày mai, 4 tháng 7 tại quảng trường Ngọ Môn, thành phố Huế. Thưa quý vị, nội dung chính của tuần này đó là Hội nghị toàn quốc tổng kết 10 năm công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực giai đoạn 2012-2022. Và đây là một sự kiện đặc biệt.
Thu hút sự quan tâm đặc biệt của cán bộ đảng viên và nhân dân. Hội nghị không chỉ nhìn lại những thành công trong 10 năm qua mà quan trọng hơn là đã đúc rút những bài học kinh nghiệm.
Cả về lý luận và thực tiễn. Trên cơ sở đó, đề ra những giải pháp để nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực thời gian tới.
Đây là lần đầu tiên một hội nghị được tổ chức với quy mô lớn, gần 500 đại biểu trực tiếp và hơn 80.000 đại biểu dự họp trực tuyến.
Tại hơn 4.000 điểm cầu trong cả nước.
Những con số biết nói tại báo cáo của hội nghị cho thấy hiệu quả thật sự của công cuộc đốt lò chưa bao giờ nguội lạnh.
Không phải như một số ý kiến cho rằng nếu quá tập trung vào chống tham nhũng thì sẽ làm nhụt chí.
Chùn bước, những người dám nghĩ, dám làm hay làm chậm sự phát triển của đất nước.
Không phải, mà hoàn toàn ngược lại.
Chính nhờ làm tốt công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực đã góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, giữ vững ổn định chính trị.
Tăng cường quốc phòng an ninh và đối ngoại.
Đặc biệt là góp phần lấy lại và củng cố niềm tin của nhân dân.
Bác bỏ mọi luận điệu sai trái của các thế lực xấu thù địch, chống đối.
Cho rằng đấu tranh phòng chống tham nhũng, xử lý cán bộ đảng viên sai phạm là đấu đá nội bộ, là phe cánh.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Dõi hội nghị, cán bộ, đảng viên và nhân dân đều rất phấn khởi khi công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực đã đi vào chiều sâu.
Được tiến hành quyết liệt, đồng bộ từ trung ương đến tận cơ sở.
Kết quả điều tra dư luận xã hội do Ban Tuyên giáo Trung ương tiến hành cho thấy.
Người dân tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng trong cuộc chiến này.
Chúng ta nói và chúng ta làm đi đôi với nhau.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đặc biệt vừa qua là hai bộ trưởng Nguyễn Thanh Long.
Và Chu Ngọc Anh dính tới cái vụ Việt Á.
Và chúng ta nói rằng chúng ta không có phân biệt, không có loại trừ.
Bất cứ ai mà vi phạm về vấn đề liên quan tới vụ Việt Á.
Là đều phải xử lý một cách nghiêm túc.
Thì vừa qua đúng như thế.
Đấy là một cái ấn tượng phải nói là nhân dân rất phấn khởi, cán bộ đảng viên rất phấn khởi.
Mặc dầu kỷ luật những cái người cán bộ như thế đau lòng lắm.
Chứ không phải sung sướng gì cả. Như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có nói.
Tất cả những cái vụ việc.
Tiêu cực gần đây liên quan đến công ty Việt Á hay là những cái tiêu cực ở cục lãnh sự.
Thì hiện nay đang được dư luận cả nước rất là quan tâm.
Và rõ ràng là chính những vụ việc đấy được xử lý như thế nào.
Sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cái lòng tin của người dân đối với lại các cơ quan nhà nước.
Và chắc chắn rằng những cái hình thức xử lý đấy tôi cho rằng sẽ là sự nhất quán.
Trong cái sự nghiêm khắc của Trung ương Đảng đối với lại các cái vi phạm của cán bộ nhà nước.
Vâng ạ, tại hội nghị lần này thì nhiều giải pháp đã được Đảng ta chỉ ra.
Trong đó thì nhấn mạnh việc tiếp tục xây dựng hoàn thiện đồng bộ thể chế.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng, quản lý kinh tế xã hội và phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Kịp thời khắc phục những bất cập, bịt kín những khoảng trống.
Kẽ hở để không thể tham nhũng tiêu cực.
Thể chế nói chung và thể chế về phòng chống tham nhũng tiêu cực nói riêng.
Cùng với chuẩn mực đạo đức trên các lĩnh vực và cơ chế kiểm soát quyền lực.
Là yếu tố cơ bản, nền tảng có tác dụng ngăn chặn từ gốc hành vi tham nhũng tiêu cực.
Đầu tháng 5 vừa qua, tại Hội nghị Trung ương 5, Trung ương thống nhất rất cao.
Chủ trương thành lập Ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Một việc làm cần thiết, đúng đắn, theo đúng tinh thần trên dưới đồng lòng, dọc ngang thông suốt.
Hệ thống Ban chỉ đạo Trung ương chỉ đạo toàn bộ hệ thống của mình ở 63 tỉnh thành.
Theo tôi hiểu đó là cánh tay nối dài, đó là tiếp thêm nguồn lực và sức mạnh.
Bắt đầu từ cơ sở. Thứ hai, đó cũng là sự mẫu mực về các quy định nêu gương của Đảng.
Bắt đầu từ quyết định 101 của Ban Bí thư rồi đến quy định 55 của Bộ Chính trị.
và đặc biệt là quy định tám của ban chỉ đạo trung ương điều đó cho thấy hơn ai hết trách nhiệm
Ương.
Điều đó cho thấy hơn ai hết trách nhiệm của người đứng đầu, danh dự liêm sỉ của người đứng đầu.
Với tư cách là đồng thời là trưởng ban phòng chống tham nhũng cấp tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Đến nay, đã có nhiều địa phương thành lập ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh.
Những thành viên trong ban chỉ đạo đều thể hiện sự quyết tâm sẽ phát huy tinh thần trách nhiệm.
Góp phần bịt kín những lỗ hổng, chặn đứng những hành vi xấu.
Nhiều yêu cầu được đặt ra, nhưng trước hết và trên hết, người đứng đầu cấp ủy, chính quyền.
Phải gương mẫu, phải phòng chống tham nhũng tiêu cực ngay chính trong bản thân mình.
Bởi nếu không nghiêm khắc, nếu không giữ gìn phẩm chất để bị cám dỗ bởi vật chất thì tất cả sẽ mất hết. Trung ương thì vừa qua là làm việc rất tốt rồi, nhưng còn các cơ sở ở dưới cơ sở, thí dụ như tỉnh, thành phố, là khi đã được kiện toàn bầu là ban chỉ đạo về phòng chống tham nhũng cấp tỉnh, thành phố thì cần phải.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, làm việc đến nơi đến chốn và không ngừng không nghỉ.
Kiên quyết đấu tranh với kẻ thù nội xâm là tiêu cực tham nhũng.
Đặc biệt là trưởng ban chống tiêu cực tham nhũng cấp tỉnh hiện nay là bí thư cấp ủy thì cần phải làm tốt hơn nữa.
Để thực hiện được không muốn, không dám và không thể tham nhũng thì có một loạt biện pháp.
Một biện pháp thứ nhất là biện pháp mà tức là phải hoàn chỉnh các pháp luật.
Nhưng mà tôi cho rằng ngoài những biện pháp mà đồng chí Tổng Bí thư nêu ra.
Cũng như là cái báo cáo có một biện pháp quan trọng nhất mà tôi đề nghị Trung ương là sự giám sát của nhân dân.
Công khai minh bạch 6 tháng hay một năm, cái người được giao trách nhiệm đó phải công khai minh bạch cái thu nhập của mình. Bất cập.
Nhất quán với chủ trương của Trung ương, lực lượng công an đã phân cấp điều tra án.

cho công an các địa phương gắn với hướng dẫn hỗ trợ của các cục nghiệp vụ
Và thực tiễn đã mang lại hiệu quả rõ rệt.
Nếu như năm 2016 có 11 địa phương không có án tham nhũng khởi tố mới.
Thì đến năm 2021, 100% công an các địa phương đã khởi tố được các vụ án tham nhũng.
Nhiều địa phương thực hiện tốt việc điều tra các vụ án tham nhũng.
thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương theo dõi, chỉ đạo.
Điển hình như Công an thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa, Đồng Nai, Phú Thọ.
Tiếp tục thực hiện tốt.
Đồng thời cả công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực trong nội bộ.
Và công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực theo chức năng.
Nhiệm vụ được giao, chủ động nhận diện tội phạm.
Lựa chọn khâu đột phá để phát hiện, xử lý, tạo sự lan tỏa đúng phương châm.
Xử lý một vụ cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Xử lý một người để cứu muôn người.
Kiểm tra nhanh nhất những cái đơn vị trong toàn cái cuộc kiểm tra.
Và có cái kiểm tra lại cái yêu cầu khắc phục những cái tồn tại.
Mà đã được kiểm tra.
Chỉ ra để tránh cái việc ấy là cứ bất cứ có một cái chủ trương chính sách nào.
Của nhà nước về phát triển kinh tế là lợi dụng để trục lợi.
Và như vậy từ cái hành vi nhỏ bị biến thành cái hành vi lớn.
Và mất đi những cái cán bộ mà chúng ta đã thấy.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực đã trở thành phong trào xu thế không thể đảo ngược.
Ngăn chặn từ gốc, phát hiện từ sớm, xử lý từ đầu.
Không để vi phạm nhỏ tích tụ thành sai phạm lớn.
Kiên trì, kiên quyết, không khoan nhượng.
Không nương nhẹ, không làm ăn sai, không bỏ lọt tội phạm.
Rất nghiêm minh nhưng cũng rất nhân văn, nhân ái, có lý, có tình.
Với quyết tâm lớn của cả hệ thống chính trị.
Cùng sự đồng lòng ủng hộ của đông đảo quân chúng nhân dân.
Công cuộc này sẽ có bước tiến mới, mạnh mẽ hơn nữa.
Quyết liệt hơn nữa và đạt hiệu quả cao hơn nữa.
Sáng ngày 30 tháng 6, Bộ Chính trị tổ chức hội nghị toàn quốc.
tổng kết mười năm công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đánh giá công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực thời gian qua.
và đề ra phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng ngày càng đi vào chiều sâu.
Có bước tiến mạnh, đạt nhiều kết quả cụ thể rất quan trọng, toàn diện.
Để lại dấu ấn tốt và thực sự đã trở thành phong trào, xu thế không thể đảo ngược.
Thời gian tới, Đảng ủy Công an Trung ương tiếp tục thực hiện tốt.
Đồng thời cả công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực trong nội bộ.
và công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước về những vấn đề liên quan.
Tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng các đại biểu đã tập trung trao đổi đánh giá thực trạng.
Việc tổ chức triển khai và kết quả đạt được, tồn tại, hạn chế và nguyên nhân.
Sau 20 năm thực hiện nghị quyết 10 NQTVK và kết luận số 12 KLTVK về phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên, dự báo tình hình quốc tế, trong nước.
Thời gian tới tác động đến phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh của vùng Tây Nguyên.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm đã đến thăm.
Làm việc với công an tỉnh Đắk Lắk.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh chuyến thăm Việt Nam của ngài Furukawa Yoshihisa.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản có ý nghĩa hết sức quan trọng để hai bên nối lại các hoạt động hợp tác tư pháp.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đã dần được kiểm soát tại mỗi nước.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị thời gian tới hai bên tiếp tục đẩy mạnh đàm phán.
Và ký kết các thỏa thuận quan trọng phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm giữa hai nước.
Tiếp ngài Gareth Watt, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland tại Việt Nam.
Tới chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm bày tỏ hy vọng sau khi về nước và đảm nhiệm cương vị mới.
Ngài đại sứ luôn quan tâm, hỗ trợ nhằm tăng cường hơn nữa quan hệ giữa Vương quốc Anh với Việt Nam nói chung.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật Anh với Bộ Công an nói riêng.
Chủ trì buổi họp báo thông báo tình hình kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm.
và nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2022 của lực lượng công an nhân dân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
6 tháng đầu năm 2022, lực lượng công an nhân dân đã bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu, triển khai quyết liệt đồng bộ các kế hoạch, giải pháp.
Giữ vững ổn định chính trị, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm được triển khai quyết liệt với các cách làm mới, biện pháp mới.
Tạo sự chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội, kiềm chế gia tăng tội phạm.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an dự và tham luận tại hội nghị quán triệt.
Triển khai kết luận số 12 KLTVK của Bộ Chính trị và nghị quyết số 169 NQCP của Chính phủ.
Về công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài trong tình hình mới.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Nhấn mạnh, thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương đã chỉ đạo.
Hướng dẫn lực lượng công an tập trung triển khai đồng bộ các giải pháp đảm bảo an ninh.
Cho cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài, trong đó thường xuyên nắm chắc tình hình.
Kịp thời trao đổi với các ban, bộ, ngành trung ương và địa phương những giải pháp đấu tranh.
Ngăn chặn tình trạng người Việt Nam vi phạm pháp luật tại các nước.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ công tác trọng tâm thời gian tới.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu.
Đảng ủy, lãnh đạo Cục Hồ sơ nghiệp vụ, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Nghiêm túc quán triệt và triển khai thực hiện kết luận chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng.
Tại hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2022, triển khai đồng bộ.
Hiệu quả các nhiệm vụ được phân công tại kế hoạch của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu tại buổi sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2022.
Của Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu trong thời gian tới, đơn vị cần thực hiện.
Tốt hơn nữa công tác thăm gặp, chuẩn bị triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về.
Việc xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy hiện đại, hoàn thiện hành lang pháp lý.
Đồng thời nâng cao chất lượng về giáo dục và cải tạo phạm nhân.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác, theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm.
Cứu nạn tỉnh Điện Biên, mưa lớn xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay gây lũ đã khiến cho một người.
Mất tích và ba người bị thương tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ.
Vào khoảng 6 giờ sáng nay, trận mưa to gây ra lũ lớn tại khe suối bản Phi Lĩnh.
Tại công trường đào hầm thủy điện của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại số 6 đang có 4 công nhân thi công đào hầm.
Tại cửa hầm số 3, khu vực km 29, địa phận bản Phi Lĩnh 1, xã Sipafin. Do mưa to lũ suối lớn bất ngờ tràn vào trong hầm.
Đã khiến cho một người mất tích là Lý A Dia, sinh năm 1997, trú tại huyện Nậm Pồ. Ba người bị thương là Giàng A Chớ, sinh năm.
1994, chú tệ xã Sipafin, Giàng A Lử, chú tệ xã Trà Cang và huyện Nậm Pồ và Sùng A Cử, chú tệ xã Ma Thị Hồ.
Huyện Mường Trà đã được sơ cứu và chuyển xuống trung tâm y tế huyện Mường Trà để theo dõi và điều trị.
Việc tìm kiếm nạn nhân đang mắc kẹt trong hầm đang được tiến hành khẩn trương.
Tiếp tục cập nhật thông tin về vụ cháy xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phát thuộc khu công nghiệp Phú Tài.
Phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình.
Và đến thời điểm này, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Định cơ bản đã khống chế được vụ cháy sau gần 7 giờ đồng hồ chữa cháy.
Vào khoảng 9 giờ cùng ngày, lửa đã bùng phát tại nhà xưởng số 2 của công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phát.
Sau đó lan rộng sang khu vực nhà kho, nơi chứa nhiều sản phẩm gỗ đã hoàn thiện được đóng bao bì.
Chuẩn bị xuất kho và lan sang khu nhà văn phòng.
Để đảm bảo nguồn nước dập lửa.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Định đã sử dụng nguồn nước tại chỗ của nhiều công ty lân cận.
Sau đó lực lượng chức năng huy động thêm nhiều phương tiện chở nước đến dập lửa.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Định vẫn tiếp tục bố trí lực lượng và phương tiện để dập tắt hoàn toàn, đồng thời không cho ngọn lửa tái bùng phát.
Qua thống kê ban đầu, diện tích cháy ở khu vực nhà xưởng số 2 là khoảng 2.000 m, khu vực nhà kho là 1.500 m, khu văn phòng khoảng 500 m.
Tại những nơi này có các vật liệu dễ cháy như là gỗ, giấy, nệm nên ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Nhà xưởng số 2 đã bị sập hoàn toàn. Cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân và thống kê thiệt hại về vụ cháy.